Sau Tân Sơn Nhất, sân bay Nội Bài tạm dừng đón người Việt về nước trong 6 ngày.
Khi các khu cách ly tại thành phố Hà Nội không còn khả năng tiếp nhận thêm công dân.
Theo văn bản hỏa tốc của Bộ Giao thông Vận tải gửi Cục Hàng không.
Yêu cầu tạm dừng vận chuyển hành khách là công dân Việt Nam trên các chuyến bay quốc tế.
Đến cảng hàng không quốc tế Nội Bài, Hà Nội từ ngày hôm nay 26 tháng
Bộ Giao thông Vận tải yêu cầu Cục Hàng không Việt Nam thông báo cho tất cả các hãng hàng không.
Từ 0 giờ ngày 26 tháng 3 đến hết ngày 31 tháng 3, sân bay Nội Bài Hà Nội sẽ không tiếp nhận.
Các chuyến bay quốc tế vận chuyển các công dân Việt Nam.
Theo lịch bay ngày 25 tháng 3, Cảng hàng không quốc tế Nội Bài đã đón 577 hành khách.
Đều là quốc tịch Việt Nam trên 4 chuyến bay từ Nga, Nhật Bản và Thái Lan.
Một số chuyến bay quốc tế trong tuần qua đã chuyển hướng hạ cánh xuống sân bay Vân Đồn, Quảng Ninh.
Thay vì Nội Bài. Trước đó vào chiều ngày 23 tháng 3, Bộ Giao thông Vận tải đã có văn bản hỏa tốc.
Gửi Cục Hàng không yêu cầu tạm dừng vận chuyển công dân Việt Nam đến từ nước ngoài.
Tới sân bay Tân Sơn Nhất, tp Hcm từ 0 giờ ngày 25 tháng 3 do các khu cách ly của tp Hcm.
Không còn khả năng tiếp nhận thêm.